Tình hình kinh tế xã hội tháng 7 chuyển biến tích cực, tuy nhiên nhiệm vụ trước mắt còn nặng nề.
Do đó các bộ ngành địa phương phải giải quyết đồng bộ các nhiệm vụ được giao.
Các bộ trưởng, chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh phải bám sát các việc tăng cường kỷ luật kỷ cương.
Tiếp tục tháo gỡ khó khăn sản xuất kinh doanh, quyết tâm xây dựng hệ thống hành chính kiến tạo, tự phục vụ, minh bạch.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2017. Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng phê bình các đơn vị làm chậm.
Trong việc tìm tư vấn nước ngoài mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất.
Từng cơ quan phải xử lý vướng mắc, tạo điều kiện thuận lợi hơn cho người dân và doanh nghiệp.
Môi trường đầu tư còn nhiều rào cản, do đó phải tháo gỡ đồng bộ.
Tạo niềm tin cho người dân và doanh nghiệp qua thái độ phục vụ của cán bộ công chức.
Thái độ, quan điểm và phương thức giải quyết công việc của cơ quan nhà nước, của công chức viên chức sẽ củng cố được niềm tin của người dân và doanh nghiệp. Và trong cuộc trả lời, cái cuộc mà lấy ý kiến của các doanh nghiệp vừa qua tại diễn đàn kinh tế tư nhân thì đến 65% của 1.000 người dự họp, người ta bỏ phiếu đề nghị là thực hiện cái phương châm.

Thủ tướng yêu cầu cần tiếp tục thực hiện nhất quán mục tiêu kiểm soát lạm phát.
Ổn định vĩ mô.
Thời giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư rà lại, cập nhật kịch bản tăng trưởng.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 8 để có đối sách rõ ràng hơn trong từng ngành, từng lĩnh vực.
Ngân hàng Nhà nước giảm lãi suất cho vay, tháo gỡ chính sách tín dụng cho nông nghiệp công nghệ cao.
Triển khai đề án tái cơ cấu các tổ chức tín dụng và xử lý nợ xấu, đưa dư nợ tín dụng tăng cao hơn.
Giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư hoàn thiện chính sách đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công.
Đề xuất các giải pháp giải ngân vốn ODA, phấn đấu đạt mục tiêu đầu tư toàn xã hội ở mức 34 đến 35% GDP.
Về tài chính ngân sách, siết chặt kỷ luật kỷ cương tài chính ngân sách, chống chuyển giá, thất thu thuế, nhất là thu thuế ngoài quốc doanh, hộ kinh doanh cá thể. Khẩn trương ban hành nghị định hướng dẫn thi hành luật quản lý sử dụng tài sản công, phát triển mạnh thị trường chứng khoán, đưa nhanh thị trường phái sinh vào hoạt động.
Tôi vừa đồng ý giao Bộ Tài chính chủ động thực hiện cái này.
Là vấn đề mới ở nước ta.
Thì nhiều biện pháp về tài khóa mà đồng chí Bộ trưởng Tài chính sẽ thể hiện trong cái tháng 8 và những tháng còn lại cùng với chính sách tiền tệ của đất nước.
Trong đó có vấn đề là sớm rà soát ban hành điều chỉnh một số luật thuế mà chúng ta đã ban hành.
Đối với ngành nông nghiệp, thời gian qua có tăng trưởng, cần chú trọng phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Chú trọng phát triển công nghiệp xây dựng, bảo đảm các doanh nghiệp cạnh tranh bình đẳng, các tập đoàn, tổng công ty bảo đảm các nhu cầu cho phát triển như điện, vật liệu thay thế cát.
Thủ tướng đề nghị các địa phương vùng tăng trưởng cao như miền Nam, Hà Nội, Thái Nguyên, Bắc Ninh phải có giải pháp thúc đẩy phát triển công nghiệp cao hơn năm 2000.
Thủ tướng giao Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ rà soát vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, xử lý nghiêm người đứng đầu nếu để chậm.
Bên cạnh đó, cũng xử lý dứt điểm 12 dự án thua lỗ.
Tôi đề nghị giao cho Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo quốc gia vấn đề này, rà soát vướng mắc, tổ chức thực hiện để triển khai sớm, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đề cao trách nhiệm người đứng đầu.
Trong đó có một số bộ có nhiều doanh nghiệp nhưng nhà nước nhưng mà triển khai chủ trương cổ phần hóa hay bán vốn rất chậm.
Thường trực Thủ tướng Chính phủ và đồng chí Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ sẽ tiếp tục xử lý dứt điểm các tập đoàn, tổng công ty, các dự án công trình đầu tư không hiệu quả.
Trong đó có 12 dự án thua lỗ phải xử lý.
Về giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Thủ tướng nêu rõ các bộ ngành phải nghiên cứu để có môi trường cạnh tranh tốt.
Cùng với đó là chi phí vận tải, logistic còn cao.
Bộ Giao thông Vận tải phối hợp Bộ Tài chính rà soát, giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, cải cách hành chính, các cơ chế một cửa, hạn chế phiền hà nhũng nhiễu, xử lý nghiêm cán bộ công chức nhũng nhiễu tiêu cực.
Việc chi phí trong cấp giấy phép thuộc những ngành nghề kinh doanh có điều kiện còn cao.
Do đó phải ra soát lại.
Các bộ địa phương phải có báo cáo sơ kết giảm chi phí doanh nghiệp của bộ, ngành mình, báo cáo chính phủ.
Thủ tướng yêu cầu đặt tên năm 2017 là năm giảm chi phí doanh nghiệp.